trên thực tế thì thị trấn trại cao là nơi chịu ảnh hưởng trực tiếp doanh nghiệp khai thác khoáng sản tại địa phương mỗi năm đóng quý bảo vệ môi trường hàng chục tỷ đồng

Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên chỉ là một ví dụ thực tế còn tồn tại về bất cập trong quản lý.
Và phân bổ sử dụng quỹ bảo vệ môi trường trên cả nước.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Bích San thuộc Viện Nghiên cứu và Tư vấn Phát triển.
Thì việc xảy ra các xung đột giữa doanh nghiệp, người dân, đôi khi cả chính quyền.
Là do quy trình thực thi chính sách thiếu minh bạch, thiếu thông tin và thiếu sự giám sát của cộng đồng.
Trên thực tế, việc thu phí bảo vệ môi trường đang được sử dụng chưa đúng mục đích.
Gây ra sự bất công bằng trong khai thác và sử dụng tài nguyên.
Dẫn đến những khiếu kiện kéo dài của người dân.
Để chính sách thực sự đi vào đời sống, đáp ứng đủ công tác bảo vệ môi trường.
Cần có các cơ chế cho sự tham gia của cộng đồng và chính quyền cấp xã.
Trong giám sát hoạt động khai thác khoáng sản nói chung và đầu tư cho địa phương nói riêng.
Đồng thời quy định rõ địa giới hành chính nơi có hoạt động khai thác như các huyện và xã bị ảnh hưởng.
Cần quy định rõ vai trò của chính quyền các cấp trong bố trí và sử dụng.
Ngân sách phục vụ đầu tư phát triển xã hội và khắc phục hậu quả môi trường.
Nơi có hoạt động khai thác khoáng sản.
Câu chuyện sử dụng phí bảo vệ môi trường tại huyện Đồng Hỷ mới chỉ là một trong rất nhiều vấn đề.
Đang tồn tại xung quanh việc phân bổ nguồn phí này một cách hợp lý và rõ ràng.
Hy vọng rằng trong thời gian tới, các cấp chính quyền tại các địa phương sẽ có sự vào cuộc.
Để nguồn phí này thực sự phát huy hiệu quả?
Có một cụ bà năm nay đã 80 tuổi, thế nhưng suốt 10 năm qua.
Ngày nào bà cũng tự tay cầm chổi đi quét dọn, làm vệ sinh khắp những con ngõ trong khu phố.
Thời gian đầu, nhiều người cho rằng bà đang làm một việc vô ích.
Thế nhưng bằng chính sự bền bỉ của mình, bà đã làm thay đổi ý thức của rất nhiều người.
Trong việc giữ gìn vệ sinh môi trường.
Câu chuyện về cụ bà Đinh Thị Quý cũng chính là nội dung chúng tôi muốn chuyển đến.
Quý vị và các bạn trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay.
Ngày nào cũng vậy, không kể nắng hay mưa, chiếc chổi tre và chiếc sẻng hót rác này.
Lại cùng bà Quý đi khắp các con ngõ nhỏ của tổ dân phố số 24.
Theo những người dân sống ở đây, thời gian trước khi bà Quý chưa thực hiện công việc này.
Thì con ngõ lúc nào cũng đầy rác thải.
Trước khi mà cụ Quý cụ dọn vệ sinh ở đây thì khu phố này cũng rất là mất vệ sinh.
Tụ tập rác ở những cái chỗ mà.
Ở nơi công cộng ấy, thì là lúc đấy là mất vệ sinh quá mà ruồi muỗi ô nhiễm cho các cháu.
Trước tình trạng những con ngõ cứ đầy rác, bà Quý đã sắm chổi tre, hót rác.
Và bắt tay vào thực hiện ý tưởng tự tay dọn vệ sinh đường phố.
Thế nhưng vào những ngày đầu tiên khi bà Quý tự mang chổi đi quét.
Thì không phải ai cũng có thiện cảm và ủng hộ việc bà làm.
Ai cứ ngại thì nó không thể sạch được.
Thì thôi mình không làm được cái việc lớn thì mình làm việc nhỏ.
Mình đi quét dọn cái đường phố nó sạch.
Có người bảo bà tâm thần à, cứ đi quét, đi dọn, cứ đi nhặt rác.
Trước tiên là mọi người cũng không ưa cụ dọn rác đâu.
Vì là cụ dọn thì cụ cũng nhắc nhở.
Thế nhưng mà về sau thì mọi người cứ ngồi đấy nhìn cụ ấy dọn đấy.
Thì tự nhiên là đều có ý thức chung đấy.
Vì là sao cụ ấy dọn thì cụ lại cũng phân chia cái loại rác ra.
Những cái nào mà tiết kiệm nhặt được thì cụ nhặt được.
Cụ ấy bán đi thì cụ lại lấy cái tiền đấy vào cụ ấy mua chổi.
Hoàn toàn là bằng tự tiền tự cụ ấy thu nhặt mua chổi này.
Và tiết kiệm bỏ ống này, cuối năm thì phá lợn ra để làm từ thiện.
Trước đây thì cách đây độ khoảng 3-4 năm người ta mới cho.
Vì người ta thấy là mình làm râu dài quá.
Mà nhiệt tình như thế người ta cũng rất là phấn khởi.
Người ta mới thấy là giờ có những người cho tiền thì tôi lại không lấy.
Người bảo là bà cầm tiền để bồi dưỡng hoặc là mua cái chổi.
Tôi đã đi làm công việc từ thiện, không bao giờ tôi lấy tiền của ai.
Mà các ông các bà hay là tất cả cái thì cho tôi những cái ve chai tôi bán để lấy tiền mua chổi.
Còn đâu thì là cuối năm là ủng hộ vào các quỹ của khu dân cư.
Từ các đồ phế liệu người dân cho, bà Quý đem bán và sắm thêm cho mình một chiếc kẻng.
Cứ khoảng 3 đến 4 giờ chiều, người dân khu phố lại nghe tiếng kẻng gõ khắp ngõ ngách của bà cụ, báo hiệu đã đến giờ dọn rác.
Để thuận tiện cho việc thu gom rác thải của công ty vệ sinh đô thị, bà Quý và người dân tổ dân phố 24 tập trung đổ rác hàng ngày tại khu đất trống này.
Từ việc làm tuy nhỏ bé mà bền bỉ của bà Quý, dần dần những người dân nơi đây đã hiểu và có ý thức hơn trong việc bảo vệ môi trường sống xung quanh.
Giữ cho môi trường được xanh, sạch và ủng hộ bà nhiều hơn.
Bà già rồi bà làm như thế là chúng tôi là còn ít tuổi hơn là chúng tôi cũng noi theo gương của bà thôi.
Vì là cũng là để động viên bà để cho bà làm coi như đường phố sạch sẽ thì chúng tôi cũng là để giữ vệ sinh môi trường chung của toàn người dân chúng tôi.
Nghĩ mà sâu xa ra thì đúng là bà làm những công việc rất có ích cho đời.
Từ ngày có bà Quý làm những công việc dọn.
Đẹp khu phố xanh sạch đẹp thì trong cái khu phố ngày càng một văn minh hơn và mọi người đều có ý thức hơn trong việc giữ gìn vệ sinh môi trường đô thị.
Ở cái tuổi 80, bà cụ Quý vẫn không nghỉ ngơi, dưỡng già mà vẫn luôn nỗ lực với các hoạt động tập thể.
Việc làm của bà đã tác động đến ý thức của nhiều người dân trong khu phố để họ cùng tham gia giữ gìn vệ sinh, cùng dọn dẹp sạch đẹp đường phố.
Không cần phải tuyên truyền, hô hào bằng những khẩu hiệu hay băng rôn.
Chỉ cần những hành động thiết thực và từ nhiệt huyết của chính mình, bà cụ Quý đã làm lan tỏa tinh thần sống xanh hơn, sạch hơn, không ngừng sống cống hiến, làm đẹp cho đời.
Chỉ cần một người có hành động thiết thực thì ý thức bảo vệ môi trường cũng sẽ được lan tỏa đến nhiều người khác.
Quý vị và các bạn hãy đồng hành cùng chúng tôi trong những hoạt động sống xanh để cùng lan tỏa ý thức hành động vì môi trường ngay từ hôm nay.
Đến đây thì chương trình Vì môi trường bền vững cũng xin được khép lại. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi và xin hẹn gặp lại vào chương trình Vì môi trường bền vững kỳ sau.
hẹn gặp lại